Ngày 29 tháng 11 tại thành phố Hải Phòng, Trung tâm Bồi dưỡng Nghiệp vụ Báo chí, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội thảo.
Những yêu cầu đặt ra đối với công tác bồi dưỡng nghiệp vụ báo chí trong môi trường số và quy hoạch báo chí.
Tại hội thảo, các ý kiến tập trung phân tích, làm rõ xu hướng và thách thức đối với báo chí trong kỷ nguyên số.
Vấn đề đạo đức nhà báo, yêu cầu cải tiến tự làm mới báo chí để thích ứng với nhu cầu bạn đọc.
Công tác đào tạo, bồi dưỡng báo chí vẫn chưa đáp ứng hết được nhu cầu phát triển của các cơ quan báo chí.
Trước sự thay đổi mạnh mẽ của công nghệ thông tin đã làm thay đổi thói quen đọc, nghe, nhìn của công chúng báo chí hiện đại.
Những tham luận và ý kiến được trình bày tại hội thảo sẽ là những tài liệu hết sức quý báu.
Dành cho Trung tâm Bồi dưỡng Nghiệp vụ Báo chí, Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong công tác bồi dưỡng cho các nhà báo, với mục tiêu nhằm xây dựng một số cơ quan báo chí chủ lực.
Đa phương tiện làm nòng cốt, có vai trò định hướng dư luận xã hội, thông tin đối ngoại.